Với thủ đoạn này, Hải đã sử dụng phiếu kết quả xét nghiệm SARS cov 2 giả để qua các chốt kiểm soát dịch bệnh và bán cho nhiều người, trong đó có các tài xế ô tô.
Các tài xế ô tô đã sử dụng phiếu xét nghiệm giả mua của Hải và Tú để đi qua các chốt kiểm dịch.
Khi phiếu hết hạn sử dụng thì nộp cho công ty để được hoàn lại tiền xét nghiệm.
Qua đây thì tôi cũng khuyến cáo nhân dân khi mà có nhu cầu là xét nghiệm Covid thì thể đến các cái cơ sở được cấp phép của chính quyền, của nhà nước.
Và không nên mua qua mạng.
Hoặc là qua môi giới.
Thì việc hành vi này của người dân thì cũng tiếp tay cho các đối tượng làm giả các cái giấy tờ giả và làm giả giấy Covid.
Và khi hoạt động tiếp tay thì vô tình người dân cũng trở thành đồng phạm đối với các đối tượng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đã thu hồi tăng vật vụ án gồm một bộ máy vi tính.
Một dấu tròn của công ty cổ phần bệnh viện quốc tế Hoàn Mỹ, một dấu thu tiền cùng nhiều tăng vật liên quan.
Đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng, khẩn trương hoàn tất hồ sơ để đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Thực hiện nghiêm công điện số 18 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về việc tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội.
Đến 6 giờ ngày 23 tháng 8 trên phạm vi toàn thành phố, toàn lực lượng công an thủ đô sẽ tăng cường kiểm tra.
Và xử lý các trường hợp ra đường không đủ giấy tờ quy định bắt đầu từ ngày hôm nay.
Theo Công an tp Hà Nội, từ 11 h ngày 8 tháng 8 đến 11 h ngày 9 tháng 8.
Tại 23 chốt kiểm soát các cửa ngõ ra vào thủ đô, lực lượng chức năng đã phát hiện và lập hồ sơ.
Tham mưu chính quyền các cấp xử phạt hành chính.
công an tp hà nội đã xử lý tám trăm linh bốn trường hợp vi phạm trong phòng chống dịch covid mười chín
Với tổng số tiền trên 1,2 tỷ đồng. Đồng thời tăng cường kiểm soát cả hai chiều ra vào thành phố.
Liên quan đến vụ việc, một trường hợp khoe tấm thẻ quyền lực trên TikTok.
Công an quận Cầu Giấy đã xác minh được chủ tài khoản đăng tải nội dung nêu trên là nữ.
Sinh năm 2002, trú tại phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Hiện công an quận Cầu Giấy đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với người này.
Về hành vi đưa thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Bộ Y tế cho biết, đối với tỉnh, thành phố triển khai tiêm chậm.
Sau ngày 15 tháng 8 tiêm không hết lượng vaccine covid mười chín đã được phân bổ.
Thì Bộ Y tế sẽ chủ động điều chuyển cho các đơn vị khác.
Trong thời gian vừa qua, Bộ Y tế đã tiến hành phân bổ cho các viện và địa phương khoảng trên 18 triệu liều.
Để triển khai tiêm chủng.
Tuy nhiên, báo cáo tổng hợp đánh giá của cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo tiêm chủng quốc gia cho thấy.
Có tình trạng tại một số địa phương tiến độ tiêm chủng vaccine chậm so với số lượng vaccine được phân bổ như.
Đồng Nai, Tây Ninh, Trà Vinh, Bình Dương, Hậu Giang, Bà Rịa Vũng Tàu, Tiền Giang, Thanh Hóa.
Bộ Y tế yêu cầu tất cả các địa phương đơn vị phải đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine.
Để chúng ta từng bước đảm bảo miễn dịch cộng đồng.
Thủ tướng giao Bộ Y tế giả soát, đánh giá những địa phương, đơn vị nào tổ chức tiêm vaccine với tỷ lệ thấp.
Thì Bộ Y tế chủ động điều chuyển số vaccine đó về các đơn vị, địa phương khác có tỷ lệ tiêm cao, tốc độ tiêm nhanh.
Hiện Việt Nam đang tổ chức tiêm chủng vaccine miễn phí, do đó tuyệt đối không được thu bất kỳ chi phí nào liên quan đến tiêm vaccine.
Kể cả các tổ chức cá nhân tự nguyện ủng hộ thì các đơn vị tổ chức tiêm vaccine cũng không được tiếp nhận.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay khi mà số lượng các địa điểm vùng cách ly y tế được thiết lập ngày càng nhiều.
Thì nhu cầu khám chữa bệnh của người dân càng gia tăng.
Với mong muốn được hỗ trợ cộng đồng, Bệnh viện 199 Bộ Công an đã triển khai mô hình Bác sĩ ơi.
Thông qua phần mềm ứng dụng iShopCare.
Theo đó thì nhiều bệnh nhân là F0, F1 và một số trường hợp mắc các bệnh thông thường khác.
Cũng sẽ được tư vấn, hỗ trợ điều trị kịp thời, an toàn trong mùa dịch. Sáng nay có sốt không em? Dạ không anh ơi. Ừ. Nó còn còn ho không?
Đây là một buổi hướng dẫn điều trị cho bệnh nhân F0 có địa chỉ tại tp hcm.

bệnh nhân khởi phát triển bệnh nhân f có địa chỉ tại thành phố hồ chí minh
2021 với các triệu chứng nhẹ và đang được điều trị tại nhà.
Thông qua phần mềm iSoftcare, phần mềm kết nối tư vấn sức khỏe trực tuyến.
Bệnh nhân đã được bác sĩ tại bệnh viện 199 hỗ trợ điều trị từ xa.
Tư vấn về chế độ ăn uống, vệ sinh và theo dõi các triệu chứng của Covid-19.
Sau 9 ngày áp dụng theo bước hướng dẫn của bác sĩ, bệnh nhân đã có kết quả âm tính lần một.
bệnh nhân khởi phát triển bệnh nhân f có địa chỉ tại thành phố hồ chí minh
bệnh nhân khởi phát triển bệnh nhân f có địa chỉ tại thành phố hồ chí minh
Nội dung bài viết đề cập đến việc hiện nay thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam đang đối mặt với rất nhiều khó khăn thách thức do số ca bệnh tăng cao, gây áp lực lớn lên các tuyến điều trị.
Trong tình cảnh đó, việc lợi dụng diễn biến phức tạp của dịch bệnh để đưa thông tin, hình ảnh bệnh nhân COVID-19 sai sự thật lên mạng xã hội là bất nhân.
Thủ đoạn của đối tượng xấu là tung hình ảnh những câu chuyện mà nghe qua tưởng như tình người trong hoạn nạn.
Từ đó đánh vào lòng trắc ẩn, sự thương xót, bi ai của con người trong đại dịch. Đây là thủ.
Đoạn rất nguy hiểm bởi khi các đối tượng bịa đặt ra câu chuyện, hình ảnh càng bi thương, càng xót xa thì càng lấy được nước mắt nhân sinh để nhằm gieo thù hận lên chính quyền.
Các thế lực xấu sẽ lợi dụng những câu chuyện, hình ảnh bi đát này để chửi rủa, miệt thị chính quyền, coi đó là bằng chứng đau lòng, vu cáo nhà nước vô lo, vô trách nhiệm, bỏ mặc dân chết dịch.
Đối với mỗi người, sự tỉnh táo trước thông tin hình ảnh trên mạng xã hội là điều rất quan trọng.
Đừng vội vàng chia sẻ, bình luận lan truyền hình ảnh, thông tin chưa được kiểm chứng, nhất là dạng thông tin hình ảnh chạm vào nỗi đau thương, mất mát bi ai, trắc ẩn của con người trong đại dịch.
Bởi kẻ xấu đang dùng chiêu bài tung tin giả đánh vào nhân tâm, vào nước mắt người dân nhằm gieo rắc tâm lý bất an và kích động chống phá đất nước.
Với giả thiết 40.000 ca nhiễm, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội xác định sẽ có khoảng 8.000 giường bệnh, 8.000 người bệnh triệu chứng vừa và nặng.
Do đó chuẩn bị kịch bản nâng từ 2 giường điều trị COVID lên 8 giường.
Thông tin được đăng tải trên báo điện tử VN Express.
Phương án nâng số giường điều trị bệnh nhân COVID-19 vừa, nặng và nguy kịch lên 8.000 giường vừa được Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thông qua.
Đại diện Sở Y tế Hà Nội xác nhận với VN Express sáng ngày 9 tháng 8.
Trong đợt dịch này, số liệu của Bộ Y tế cho thấy khoảng 80% người bệnh không triệu chứng, 20% ở mức độ vừa.
Nặng, nguy kịch, 5% cần điều trị hồi sức tích cực.
Xây dựng kịch bản ứng phó tình huống 40.000 ca nhiễm, Sở Y tế Hà Nội ước tính trong khoảng 8.000 người bệnh triệu chứng vừa và nặng.
Có 6 ca ở mức độ vừa, 2 ca nặng và nguy kịch.
Do đó, kịch bản tập trung chuẩn bị giường bệnh cho số người có triệu chứng ở mức độ vừa trở lên, phù hợp bối cảnh dịch bệnh.
Vâng thưa quý vị, nhân viên siêu thị ở thành phố Hồ Chí Minh được đặt cách ra.
Đường làm việc sau 18 giờ. Đây là thông tin được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị.
Theo đó, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu Sở Công Thương thành phố, Công an thành phố, Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện trên địa bàn.
Chấp thuận chủ trương cho một số nhân viên siêu thị, cửa hàng tiện lợi được lưu thông trên đường từ 18 h đến 6 h hôm sau.
Để chuẩn bị công tác hậu cần, sắp xếp hàng hóa và vệ sinh khử khuẩn khu vực kinh doanh.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao Sở Công Thương phối hợp với các cơ quan.
Xác nhận danh sách nhân viên được phân công nhiệm vụ, tích hợp danh sách này vào hệ thống trên cổng thông tin của Sở Công Thương.
Nhằm quản lý, truy xuất và đối chiếu khi lực lượng chức năng kiểm tra.
Căn cứ danh sách do Sở Công Thương xác nhận, người đứng đầu các hệ thống siêu thị, cửa hàng bình ổn, cửa hàng tiện lợi.
Cấp thẻ công tác hoặc giấy xác nhận công tác cho những nhân viên này.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề.
Giảm thuế thể hiện sự đồng hành của nhà nước với doanh nghiệp.
Nội dung bài viết đề cập đến việc trong bối cảnh khó khăn, dù ngân sách nhà nước đang rất eo hẹp.
Nhưng Quốc hội và Chính phủ đã ban hành nhiều chính sách hỗ trợ doanh nghiệp chịu tác động từ dịch COVID-19.
Các chính sách hỗ trợ về thuế, nhất là giảm thuế được các doanh nghiệp, chuyên gia đánh giá là hữu ích nhất.
Qua đó kỳ vọng tiếp tục được sự quan tâm, hỗ trợ để doanh nghiệp thêm động lực vực dậy và phát triển kinh tế.
Đại diện một số doanh nghiệp cho rằng hiện cộng đồng doanh nghiệp đứng trước rất nhiều khó khăn.
Do đó chính sách giảm 30% số thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp của năm.
2021, giảm 50% số thuế phải nộp phát sinh từ hoạt động sản xuất kinh doanh của các tháng trong quý 3 và quý 4.
Giảm 30% mức thuế giá trị gia tăng đối với doanh nghiệp, tổ chức hoạt động trong một số nhóm lĩnh vực dịch vụ.
Là rất cần thiết và phù hợp trong thời điểm này.
Trong bối cảnh này, mọi hỗ trợ của chính phủ sẽ tiếp thêm niềm tin cho doanh nghiệp.
Để chống chọi với tình hình chung dịch bệnh hiện nay. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Ngay bây giờ xin mời quý vị cập nhật những tin tức tiếp theo của bản tin Sáng Phương Nam. Xin mời trường quay phía Nam. Xin cảm ơn.
Thời gian qua, việc đội cấp cứu 115 bằng phương tiện taxi để vượt qua khó khăn nguy hiểm.
Làm mọi cách để cứu chữa bệnh nhân kịp thời nhất.
Để kịp thời động viên khích lệ nghĩa cử cao đẹp này, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Nguyễn Thành Phong.
Đã gửi thư khen ngợi các đội tình nguyện viên tổ phản ứng nhanh quận huyện thành phố Thủ Đức.
Và biệt đội cấp cứu 115, trong đó có taxi truyền thống.
Người đứng đầu Ủy ban Nhân dân tp Hcm bày tỏ sự xúc động và trân trọng những hành động.
Và tấm lòng của các tình nguyện viên, gửi lời cảm ơn tới các chiến sĩ thầm lặng.
Và biểu dương các y bác sĩ và các lực lượng ngày đêm trên tuyến đầu chống dịch.
Đồng thời kêu gọi người dân cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Sớm đưa cuộc sống trở lại trạng thái bình thường mới.
Bệnh viện Quân y 175 vừa thực hiện thành công sáng tạo mới trong kỹ thuật ECMO.
Khi cho hai bệnh nhân cùng chạy một máy cứu sản phụ COVID-19 nguy kịch.
Đêm 8 tháng 8, Trung tâm điều trị bệnh nhân COVID-19 Bệnh viện Quân y 179.
Đã thực hiện thành công kỹ thuật ECMO cho thai phụ 33 tuần mắc Covid 19.
Mặc dù trước đó bệnh nhân đã được xử lý các tình huống cứu chữa ban đầu.
Theo phác đồ của Bộ Y tế nhưng đáp ứng rất kém.
Qua hội chẩn, các bác sĩ quyết định thực hiện kỹ thuật ECMO cho bệnh nhân.
Tuy nhiên lúc này trung tâm chỉ có hai máy đã đặt cho hai bệnh nhân trước đó.
Sau khi tham vấn các chuyên gia của Bộ Y tế.
Ekip quyết định thực hiện cho sản phụ chạy chung máy ECMO cùng một bệnh nhân khác.
Mươi phút sau khi chạy máy, tình trạng của cả hai bệnh nhân được đảm bảo.
Cho đến bây giờ đánh giá là cái kỹ thuật này đã thành công.
Và cái điểm mới của kỹ thuật là gì? Chúng ta đã chạy một cái máy Terumo.
Mà để ở trên hai cái người bệnh.
Kỹ thuật này được cho là rất là sáng tạo.
Cái SpO2 ở ngoài lúc trước ấy của chúng ta nó chỉ có le ve ở cái chỗ 80 85.
Thì sau khi làm nó lên ngay.
Đấy, 96, 98, thậm chí có lúc lên cả 100%.
Và chúng tôi đã chuyển ngay cái chế độ thở của người bệnh.
Sang cái chế độ chỉ cần thở bảo vệ phổi thôi.
Còn bây giờ là cái oxy trong máu của cơ thể.
Người bệnh này hoàn toàn phụ thuộc vào cái dòng ECMO.
Cũng trong đêm 8 tháng 8, một bệnh nhân mắc Covid-19 mức độ nặng trên nền béo phì.
Kèm theo tình trạng chảy máu tiêu hóa cao, tiến triển mức độ nặng.
Diễn tiến xấu do mất máu và suy hô hấp do bệnh covid mười chín.
Ngay lập tức bệnh nhân được can thiệp nội soi cấp cứu.
Hiện tại tình trạng chảy máu của bệnh nhân được cải thiện.
Đánh giá hồi phục khả quan đối với bệnh nhân nhiễm Covid-19 mức độ nặng trên nền béo phì.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa chỉ đạo Bộ Y tế xem xét việc cấp phép.
Sử dụng vaccine Nanocovax theo hướng giảm quy trình, thủ tục hành chính.
Nhưng phải đảm bảo chặt chẽ theo quy định và thẩm quyền.
Trước đó, Văn phòng Chính phủ nhận được kiến nghị của giáo sư tiến sĩ Nguyễn Gia Bình.
Chủ tịch Hội hồi sức cấp cứu và chống độc Việt Nam.
Ủy viên Hội đồng chuyên môn Ban bảo vệ chăm sóc sức khỏe Trung ương.
Kiến nghị về việc cấp phép sử dụng vaccine trong tình huống khẩn cấp.
Văn phòng Chính phủ đã có văn bản truyền đạt chỉ đạo Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Yêu cầu Bộ trưởng Bộ Y tế nghiên cứu, chỉ đạo việc cấp phép và sử dụng vaccine.
Theo hướng giảm bớt quy trình, thủ tục hành chính.
Nhưng phải đảm bảo chặt chẽ theo quy định và thẩm quyền.
Ngày 6 tháng 8, Nanogen đã gửi báo cáo hỏa tốc tới Bộ Y tế.
Cho biết ước lượng vaccine nanocovax có hiệu quả khoảng 90.
Dựa trên các phân tích và so sánh trong thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 2.
Một ngày sau, vào ngày 7 tháng 8, Hội đồng đạo đức trong nghiên cứu y sinh học Bộ Y tế.
Họp đánh giá giữa kỳ, thẩm định và đưa ra kết luận thống nhất nghiệm thu kết quả giai đoạn một.
Đồng ý với báo cáo kết quả giữa kỳ giai đoạn 2 của nhóm nghiên cứu.
Hội đồng đánh giá vaccine Nanocovax an toàn, có khả năng sinh miễn dịch.
Chưa đánh giá hiệu lực bảo vệ vaccine.
Dự kiến trước ngày 15 tháng 8 sẽ có đánh giá kết quả thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3A.
Trên cơ sở này, Bộ Y tế rà soát đã có dữ liệu ban đầu về tính sinh miễn dịch.
Về hiệu lực bảo vệ của vaccine giai đoạn 3A.
Ngày 9 tháng 8, Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính đối với hai chủ tài khoản Facebook là Nguyễn Đức Hiển và Hoàng Nguyên Vũ.
Vì chia sẻ thông tin sai sự thật về vụ việc bác sĩ rút ống thở của người nhà để nhường cho sản phụ.
Tại buổi làm việc, hai chủ tài khoản Facebook thừa nhận do mong muốn chia sẻ cảm xúc.
Đối với sự hy sinh của bác sĩ Khoa nhưng thiếu kiểm chứng nguồn tin.
Nên đã vô ý chia sẻ thông tin theo nội dung đăng tải trên tài khoản Facebook Trần Khoa.
Các cơ quan chức năng có thẩm quyền đã xác định nội dung tin nêu trên là tin giả, không có thật.
Được biết, hai chủ tài khoản chia sẻ thông tin đã kịp thời gỡ bài và đăng lời xin lỗi.
Sau cuộc làm việc, thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tp Hcm ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với hai chủ tài khoản Facebook nói trên về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin sai sự thật.
Trên mạng xã hội theo điểm A khoảng 1 điều 101 Nghị định số 15 năm 2020 của Chính phủ.
Chiều ngày 9 tháng 8, Công an tỉnh Bình Thuận phối hợp cùng với Công an phường Phú Hải.
Thành phố Phan Thiết đã làm việc với ông Nguyễn Thành Trí, sinh năm 1900.
Trú tại khu phố 5, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết.
Về hành vi đăng tải nội dung xuyên tạc, xúc phạm uy tín cơ quan tổ chức nhà nước.
Cụ thể, đối tượng đã dùng trang Facebook cá nhân có tên Nguyễn Thành Trí.
Sử dụng những ngôn từ thiếu chuẩn mực xuyên tạc, xúc phạm đến Đảng và nhà nước.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín gây hoang mang cho dư luận.
Qua làm việc với cơ quan công an, ông Trí thừa nhận do nhận thức còn hạn chế nên đã có hành vi trên.
Đồng thời cam kết không tiếp tục đăng tải thông tin sai sự thật lên mạng xã hội, gây hoang mang dư luận. Do tôi lên trên cái Facebook đó, vô mấy cái hội nhóm Sài Gòn xưa, rồi thấy trên đó nó đăng, cũng tải về rồi đăng lên. Qua buổi làm việc với cơ quan chức năng, tôi thấy việc tôi sử dụng Facebook đăng tải nội dung.
Xúc phạm đến danh dự của cá nhân, tổ chức là vi phạm pháp luật.
Tôi cam kết không tái phạm nữa, mọi người tha thứ của hành vi của tôi.
Ngoài ra, Công an tỉnh Bình Thuận đang tiếp tục lên danh sách một số tài khoản Facebook.
Đăng tải thông tin sai sự thật, vu khống, xúc phạm các cơ quan tổ chức cá nhân.
Về công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn tỉnh.
Tiếp tục xử lý theo quy định pháp luật.
Bộ Giao thông Vận tải đồng ý xét nghiệm lưu động cho tài xế chở hàng hóa.
Lan tỏa yêu thương mùa dịch với mô hình đi chợ giúp dân tại Đà Nẵng.
Tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Vừa bắt giữ thành công nhóm đối tượng có hành vi đua xe bốc đầu lạng lách đánh võng.
Đã gây bức xúc trong dư luận quần chúng nhân dân và trên mạng xã hội.
Cụ thể vào đêm ngày 8 tháng 8 tại khu vực đường 30 tháng 4 phường Nam Cường, thành phố Lào Cai.
Tổ công tác phát hiện năm xe mô tô đỗ xe ở lòng đường có biểu hiện nghi vấn.
Có hành vi đua xe đánh võng bốc đầu.
Tại cơ quan công an, các lái xe đã chủ động khai báo về các hành vi tụ tập đua xe lạng lách đánh võng.
Độ chế xe, nẹt bô xe, gây nguy hiểm cho người khác và gây mất trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời các lái xe cũng đã chủ động giao nộp toàn bộ các video clip về các hành vi như trên.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với từng lái xe có những hành vi vi phạm luật giao thông đường bộ.
Đồng thời chuyển cơ quan cảnh sát điều tra để tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau khi tông phải một xe máy, xe tải chở gạo tiếp tục tông vào xe đạp do một người phụ nữ điều khiển rồi lật ngang.
Người phụ nữ này được đưa vào viện cấp cứu nhưng đã không qua khỏi.
Vụ tai nạn xảy ra vào trưa ngày 9 tháng 8 tại quận 6, tp Hcm.
Vào thời điểm trên, xe tải mang biển kiểm soát 62C 14990 do tài xế Phan Tấn Thịnh quê ở Long An điều khiển.
Khi đến giao lộ Kinh Dương Vương, đường số 10, phường 13, quận 6.
Thì va quẹt với xe gắn máy do anh Trần Văn Hồng Trinh điều khiển.
Sau va quệt, xe tải lao qua phần đường ngược lại.
Tông trúng một xe đạp do một người phụ nữ.
Khiển khiến nạn nhân này bị thương nặng.
Chiếc xe tải còn va vào một xe gắn máy khác.
Sau va chạm liên hoàn, xe tải lật chắn ngang đường.
Người phụ nữ đã được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Để tạo thuận lợi cho hoạt động vận chuyển hàng hóa tại thành phố Hà Nội và thành phố Hải Phòng.
Bộ Giao thông Vận tải đồng ý với đề xuất của Cục Y tế Giao thông Vận tải về xét nghiệm lưu động cho tài xế.
Trước đó, Cục Y tế Giao thông Vận tải đề xuất với Bộ Giao thông Vận tải giao một số đơn vị được tổ chức xét nghiệm SARS cov hai.
Cho người điều khiển phương tiện vận tải hàng hóa tại cơ sở khám chữa bệnh.
Và tổ chức xét nghiệm sars cov hai lưu động cho người điều khiển phương tiện vận tải hàng hóa.
Tại các địa điểm tập kết phương tiện tại thành phố Hà Nội và thành phố Hải Phòng.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu quá trình lấy mẫu, trả kết quả xét nghiệm phải đảm bảo các quy trình của Bộ Y tế.
Lên phương án xử lý khi xảy ra trường hợp tài xế lấy mẫu có kết quả dương tính.
Thành phố Hồ Chí Minh đang trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Và để tháo gỡ khó khăn đối với phương tiện gắn máy tới hạn cần đăng kiểm lại nhưng chưa thể đi đăng kiểm.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đề nghị tạm thời không xử phạt các phương tiện gắn máy đã hết hạn khi tham gia giao thông.
Để tạo điều kiện cho chủ và người điều khiển.
Phương tiện di chuyển đến các đơn vị đăng kiểm trong thời gian giãn cách, đảm bảo quy định về kiểm định, an toàn phương tiện.
Sở Giao thông Vận tải đề nghị không xử lý trường hợp này khi cho phương tiện đến các đơn vị đăng kiểm trên địa bàn thành phố.
Theo giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường phương tiện giao thông cơ giới.
Đồng thời, các chủ và người điều khiển lưu ý khi đi đăng kiểm phải mang đầy đủ các loại giấy tờ quy định để chứng nhận đăng kiểm.
Và phải tuân thủ thực hiện nghiêm thông điệp 5K theo khuyến cáo của Bộ Y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, hiện nay người dân đã có thể ngồi ngay tại nhà thực hiện thủ tục đăng ký thường trú, đăng ký tạm trú bằng hình thức trực tuyến, online mà không cần đến trụ sở cơ quan công an.
Điều này đã giúp cho người dân tiết kiệm thời gian chờ đợi, đi lại và giảm tải được nhiều thủ tục hành chính giấy tờ không cần thiết.
Trong thời điểm dịch bệnh diễn biến hết sức phức tạp như hiện nay.
Nhiều địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì việc giải quyết thủ tục đăng ký cư trú trực tuyến qua cổng dịch vụ công quốc gia đã tạo thuận lợi lớn cho người dân được hưởng lợi từ những quy định mới của luật cư trú năm 2020.
Tại nơi tiếp nhận đăng ký cư trú, Công an phường Mễ Trì. Do thành phố Hà Nội đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Vì vậy, trụ sở không tổ chức đón tiếp công dân đến làm việc trực tiếp.
Thay vào đó, các hồ sơ thủ tục hành chính liên quan đến cư trú hàng ngày sẽ đều được cán bộ tiếp nhận, giải quyết thông qua hình thức trực tuyến.
Chúng tôi kiểm tra trên hệ thống máy xem có các cái trường hợp đăng ký qua cổng dịch vụ công về thường trú cũng như tạm trú và kiểm tra các cái tài liệu mà công dân đăng ký qua đó xem có những cái vướng mắc còn thiếu sót gì không trong cái việc kê khai cũng như các thủ tục mà người dân gửi qua cổng dịch vụ công. Đối với các trường hợp mà đủ thủ tục thì chúng tôi tiếp nhận và chúng tôi đề xuất để kiểm tra xác minh và giải quyết.
Còn đối với các cái trường hợp mà có những cái vướng mắc thì chúng tôi là trả lời và hướng dẫn cho công dân qua cổng dịch vụ công để công dân có thể bổ sung các cái tài liệu để khai báo lại qua cổng dịch vụ công.
tính đến nay công an phường mễ trì đã tiếp nhận chín hồ sơ đăng ký thường trú và sáu mươi bốn hồ sơ đăng ký thường trú
Và 64 hồ sơ đăng ký tạm trú của công dân. Hiện tất cả những hồ sơ này đang trong quá trình xử lý.
Trước đó, để công dân có thể hiểu, tiếp cận với những điểm mới của luật cư trú, dễ dàng thực hiện các thao tác đăng ký cư trú qua hình thức trực tuyến, lực lượng công an phường cũng đã triển khai nhiều kế hoạch, chú trọng công tác tuyên truyền vận động.

Có thể nắm được và cũng có thể triển khai thực hiện được cái việc đăng ký thường trú tạm trú một cách hiệu quả nhất.
Từ ngày 1 tháng 7, khi luật cư trú 2020 chính thức có hiệu lực.
Bên cạnh việc nộp hồ sơ trực tiếp tại công an xã, phường, thị trấn.
Thì việc nộp hồ sơ thực hiện bằng hình thức trực tuyến đã tạo thuận lợi rất lớn cho công dân.
Qua hướng dẫn của lực lượng cảnh sát khu vực, bà Lam chỉ cần ngồi tại nhà.
Thao tác trực tuyến cũng đã hoàn thành xong các thủ tục tách khẩu thành công cho hộ gia đình mình.
Lúc đầu thì cũng thấy hơi khó, nhưng mà đến nay thì tôi thấy dễ là ngồi tại nhà, tiện lợi cho gia đình và tiết kiệm một thời gian đi lại.
Hiện công dân có thể thực hiện việc truy cập qua các cổng cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Tại cổng dịch vụ công qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Hoặc qua cổng dịch vụ công Bộ Công an, cổng dịch vụ công quản lý cư trú.
Để tiến hành làm các thủ tục hành chính liên quan đến đăng ký thường trú, tạm trú.
Điều này vừa đảm bảo quyền lợi của người dân khi cần phải giải quyết các thủ tục hành chính cần thiết.
Vừa đảm bảo yêu cầu công tác phòng chống dịch hiệu quả.
Thưa quý vị và các bạn, cuộc chiến chống dịch Covid-19 là sự chung tay của cả cộng đồng.
Bên cạnh sự hỗ trợ nguồn lực từ chính quyền địa phương.
Các nhóm thiện nguyện hay là các bạn tình nguyện viên cũng đang góp sức không nhỏ trong cuộc chiến này.
Vâng, tại thành phố Đà Nẵng, khi 31.000 hộ dân tại vùng cách ly y tế quận Sơn Trà.
Đang phải áp dụng chỉ thị số 16, đã có rất nhiều các bạn tình nguyện viên bên ngoài vùng cách ly.
Thành lập mô hình đi chợ giúp dân, nhờ có mô hình này mà nguồn lương thực thực phẩm đến với tay người dân kịp thời hơn.
Và những hình ảnh này sẽ có trong tiểu mục Sống đẹp ngay sau đây.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Và tới đây chương trình An ninh ngày mới ngày hôm nay cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
Số lượng lớn rau củ quả này được các tình nguyện viên trong nhóm thiện nguyện trẻ Đà Nẵng.
Thu mua từ sáng sớm tại các chợ đầu mối.
Dựa trên danh sách mặt hàng theo nhu cầu của từng hộ gia đình.
Thông qua đầu mối là tổ trưởng tổ dân phố, các tình nguyện viên sẽ gom hàng và phân chia theo từng phần riêng biệt.
Để có được đầy đủ các mặt hàng theo yêu cầu của từng người là điều không hề dễ dàng.
Tất cả những người dân mà sinh hoạt trong những khu cách ly.
Thì bây giờ là nếu mà để đi chợ búa thì nó rất là khó khăn.
Anh em là một phần là làm từ thiện giúp cho.

Hai là trong đó thì rất nhiều người họ cần mua những cái nhu yếu phẩm về rau cho mấy cháu nhỏ.
Trứng đồ hay là rất nhiều đồ thì anh em thì cũng phụ tay cho người dân.
Thì trong đó thì mọi người cần cái gì thì anh em ngoài này thì sẽ hỗ trợ mua giùm.
Có những cái nào mình không mua giùm được thì mình báo cho lại cho người dân.
Còn những cái hầu hết thì rau củ quả đồ thì đều mua được.
Nhu cầu của người dân trong khu phong tỏa chủ yếu là thực phẩm tươi.
Như rau củ quả hay thịt cá.
Để thực phẩm đến với tay người dân đảm bảo chất lượng sau khi thu mua.
Đối với mặt hàng cá thịt sẽ được bảo quản bằng cách cấp đông.
Thường các mặt hàng được mua với giá hỗ trợ.
Chi phí bằng một nửa so với giá thị trường và sẽ được vận chuyển đến trong ngày cho người dân.
Hầu hết anh em làm từ thiện thì mua cái này thì mình mua với cái giá từ thiện.
Bây giờ cái giá mùa Covid nhưng mà nó rẻ hơn cái giá ngày thường không Covid.
Cho nên là mua để mua mua giùm cho bà con.
Phần nhưng mà hỗ trợ bà con thì nó rất là nhiều.
Cho bà con ở bên ngoài là tiêu thụ được những cái nông sản của bà con.
Cụ thể là những cái vườn rau ở dưới Cẩm Lệ hay là những cái điểm mà tiêu thụ rau dưới chợ đầu mối.
Thì những cái nơi đó họ đảm bảo được là cái nguồn rau, nguồn nông sản là giống như là tươi, đảm bảo chất lượng.
Thì tới cái giờ này mình chuyển vô bên trong thì bà con cũng nhận được rồi.
Đã chuyển một chuyến rồi thì mọi người có phản hồi rất là tích cực.
Mọi người có gửi ảnh ra lại cho mình xem và mọi người rất là giống như là mừng vì được mua rau.
Ngoài hỗ trợ đi chợ giúp dân vùng tâm dịch, nhóm thiện nguyện trẻ Đà Nẵng.
Còn chia sẻ những phần quà thiết thực gồm gạo, cá, rau đến các địa chỉ có hoàn cảnh khó khăn.
Thông qua Ủy ban Mặt trận Tổ quốc năm phường, các món quà sẽ được trao đến tận tay người dân.
Đây là những món quà hết sức.

Chăm lo của Đảng, chính quyền, mặt trận thì những phần quà này của các nhà hảo tâm.
Các tập thể cá nhân đã đem đến cho nhân dân, đặc biệt là các hộ khó khăn.
Trong vùng cách ly, những tình cảm, những lời động viên và đặc biệt là tăng nguồn dinh dưỡng.
Cho bà con đề kháng để phòng chống dịch bệnh.
Những chuyến hàng đầu tiên thông qua mô hình đi chợ giúp dân đã đến điểm tập kết.
Bên trong khu phong tỏa và bên ngoài được ngăn cách.
Bởi hàng rào cách ly.
Nhưng có lẽ tấm lòng san sẻ yêu thương, tinh thần đoàn kết và không rào cản.
Tiếp thêm động lực để cùng nhau vượt qua đại dịch.